Thưa quý vị và các bạn, vào tối ngày hôm qua, cơ quan công an thành phố Hải Phòng cho biết đã tạm giữ hơn 380 đối tượng đều vận hành hệ thống thiết bị đánh bạc quốc tế trong hơn 100 phòng kín tại khu đô thị Out City, địa chỉ tại km số 6 đường Phạm Văn Đồng, phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng. Được biết, các đối tượng đều là người.

Từ khi hoạt động tại khu đô thị Our City, các đối tượng đã tổ chức bố trí cảnh giới bảo vệ cẩn trọng, người lạ rất khó có thể vào được bên trong. Tuy nhiên, công tác triển khai phá án đã thành công theo đúng kế hoạch, đảm bảo an toàn. Hiện cơ quan công an vẫn đang thực hiện công việc thẩm tra, phân loại các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Antv sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc.
Công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa cho biết đang điều tra vụ nổ súng giải quyết mâu thuẫn giữa hai nhóm người xảy ra trên địa bàn.
Vụ nổ súng xảy ra vào trưa ngày 28 tháng 7 tại khu vực rừng đầu nguồn sông Máu thuộc xã Khánh Thượng, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa, khiến ba người bị thương.
Chiều cùng ngày, hai người bị thương nhẹ đã xuất viện, trường hợp bị thương nặng hơn vẫn đang được điều trị. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn, một nhóm đã sử dụng súng tự chế trong lúc hỗn chiến.
Hiện cơ quan công an đã đưa một số người có liên quan về trụ sở để phục vụ công tác điều tra và vụ việc vẫn đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Liên quan đến đoạn clip xuất hiện trên mạng xã hội ghi lại cảnh nhóm côn đồ trèo lên xe hành hung phụ xe và tài xế ngay giữa ban ngày, được cho là xảy ra tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Lãnh đạo công an thành phố Việt Trì cho biết là sẽ xác minh và làm rõ vụ việc, sau đó thông tin đến báo chí.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip dài hơn 4 phút ghi lại cảnh một người đàn ông hung hăng hành hung phụ xe.
Dù phát hiện tài xế đang quay video nhưng người đàn ông này vẫn lớn tiếng thách thức rồi dùng chân đẩy phụ xe xuống đường.
Sau đó đối tượng lại tiếp tục lên xe dùng dép liên tiếp đánh vào người tài xế bất chấp hành khách trên xe can ngăn.
Được biết là sự việc xảy ra tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vào ngày 26 tháng 7 và nguyên nhân được cho là do tranh giành khách.
Tại Bình Định, thời gian qua tình trạng mua bán kinh doanh sách in lậu có chiều hướng phức tạp và khó kiểm soát.
Từ ngày 10 tháng 6 đến ngày 21 tháng 6 năm 2019, đội liên ngành phòng chống in lậu tỉnh Bình Định.
Đã phát hiện ba cơ sở phát hành, xuất bản sản phẩm có bày bán một số đầu sách gồm sách giáo khoa, sách tham khảo có dấu hiệu in lậu.
Một trong ba cơ sở trên là nhà sách Mỹ Huyền ở thị trấn Bồng Sơn, huyện Hoài Nhơn.
Qua kiểm tra kho của nhà sách này, phát hiện việc tàng trữ kinh doanh hơn 72.600 cuốn sách giáo khoa có dấu hiệu in lậu trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Thời điểm kiểm tra, tem dán trên số sách này khác với tem của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam. Các loại sách trên chủ sách không cung cấp được hóa đơn chứng từ hợp lệ. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị có liên quan triển khai đồng bộ các giải pháp thực hiện bảo đảm thoát nước.
các loại sách trên chuỗi sách không cung cấp được hóa đơn chứng tử hợp lệ

Bên cạnh những lợi ích mà những chiếc cầu tạm này mang lại như là rút ngắn khoảng cách đi lại, dễ làm, chi phí thấp, có thể tận dụng được nguyên liệu trong tự nhiên.
Thì việc người dân lưu thông qua những cây cầu như vậy cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm.
Đặc biệt là vào mùa mưa lũ, mực nước ở các sông suối lớn có thể xảy ra lũ quét, lũ ống bất kỳ lúc nào.
Đây là chiếc cầu tạm bằng gỗ phục vụ cho việc đi lại của gần 9 hộ dân phía bên kia sông thuộc thôn Bản Pẻn, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn.
Gọi là chiếc cầu nhưng.
Nó chỉ được chống đỡ bằng ba trụ đá.
Mặt cầu được làm bằng những thanh tre đan lại với nhau.
Qua tìm hiểu được biết, mặc dù đã được thống kê để giải phóng mặt bằng xây dựng hồ chứa nước Nậm Cắt.
Song do chưa được bồi thường nên hiện nay 9 hộ dân sinh sống phía bên kia sông Lạnh thuộc khu vực bản Chiêu, thôn Bản Pẻn chưa thể di rời đến nơi ở mới.
Đã nhiều năm nay, bà con nhân dân và các em học sinh ở đây vẫn phải đi lại qua chiếc cầu tạm tự làm.
Tuy nhiên bà con chỉ có thể đi qua chiếc cầu này vào mùa khô.
Khi mùa mưa lũ đến, chiếc cầu bị cuốn trôi thì các hộ dân phía bên kia sông lại bị cô lập hoàn toàn.
Thực tế cho thấy lợi ích của những cây cầu tạm mang lại cho người dân là rất thiết thực.
Nhưng rút ngắn khoảng cách đi lại, dễ làm, chi phí thấp, có thể tận dụng nguyên liệu tại chỗ.
Tuy nhiên do chỉ làm tạm không chắc chắn nên khi đi lại qua những cây cầu như vậy trong mùa mưa lũ.
Cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm cho người dân.

nên là nó hẹp nhất mà
Và đây là những gì còn lại của cây cầu tạm ở thôn Nà Pài, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn sau khi bị lũ cuốn trôi.
Cây cầu được làm thủ công, ghép bởi những mảnh tre nứa.
Hai trụ cầu được quây bằng phên nứa và đổ đá, sỏi vào trong.
Nhưng trước khi bị cuốn trôi, mỗi ngày có hàng trăm lượt phương tiện lưu thông qua cây cầu này.
Hiện nay toàn bộ cầu tạm đều do.
Chính quyền các địa phương và người dân tự xây dựng quản lý.
Nhưng do mang tính tạm thời nên việc duy tu sửa chữa ít được quan tâm.
Chính vì vậy, đa số cầu tạm chỉ sau một thời gian ngắn đưa vào sử dụng đã bị xuống cấp, hư hỏng, không đảm bảo an toàn cho người và phương tiện qua lại.
Do việc xây dựng cầu kiên cố tốn rất nhiều kinh phí, thời gian nên các địa phương cần tranh thủ mọi nguồn lực, điều kiện để thu hút đầu tư, nguồn vốn nhằm xây dựng cầu trên địa bàn.
Không có số liệu thống kê cụ thể là hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có bao nhiêu chiếc cầu tạm bắc qua sông suối để phục vụ việc đi lại của người dân.
Song có một điều chắc chắn là việc đi lại qua những chiếc cầu như vậy vào mùa mưa lũ, nước sông suối dâng cao là điều rất nguy hiểm.
Vì thế, để đảm bảo an toàn, cùng với thực hiện nghiêm những khuyến cáo của ngành chức năng và chính quyền các địa phương.
Trước hết, người dân cần có ý thức tự bảo vệ mình, không nên đi qua cầu tạm vào những ngày mưa lũ lớn hoặc khi cầu quá cũ.
Để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết là đơn vị này đã có văn bản yêu cầu 45 trường đại học.
Đề nghị dừng tuyển sinh mới trình độ cao đẳng trung cấp từ ngày 1 tháng 7.
Theo đó, đối với các khóa đã tuyển trước ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Thì các trường đại học tiếp tục đào tạo cho đến khi kết thúc khóa học và cấp bằng tốt nghiệp theo quy định của Luật Giáo dục nghề nghiệp.
Và hướng dẫn của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đối với một số ngành đào tạo chuyên sâu đặc thù, đề nghị các trường đại học báo cáo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xem xét báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp tục đào tạo trình độ cao đẳng trung cấp với đào tạo văn hóa trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Theo Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, đề nghị nói trên nhằm thực hiện quy định của luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Theo đó, cơ sở giáo dục đại học chỉ thực hiện chức năng đào tạo các trình độ của giáo dục đại học, gồm đại học, thạc sĩ, tiến sĩ. Quản lý nhà nước đối với các trường đại học là Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quản lý nhà nước trình độ cao đẳng trung cấp là Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Năm học mới 2019-2020 đang cận kề.
Tuy nhiên tại tỉnh Quảng Bình, tình trạng thiếu biên chế giáo viên tại tất cả các bậc học đang là vấn đề khó khăn, thách thức đối với ngành giáo dục.
Việc thiếu giáo viên sẽ khiến cho nhiều học sinh trong độ tuổi đến trường có nguy cơ không thể đến lớp, đặc biệt là bậc mầm non, ghi nhận tại tỉnh Quảng Bình.
Trước đây, do thiếu phòng học nên rất nhiều học sinh ở bậc mầm non tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình phải học tạm, học nhờ.
Nhiều cháu không được đến trường do không có phòng học.
Được sự quan tâm của các ban ngành, năm học 2019-2020, trường mầm non Sơn Trạch được đầu tư xây dựng thêm nhiều phòng học mới.
Tuy nhiên, do thiếu giáo viên nên việc mở lớp gặp nhiều khó khăn.
Trước đây thì trường chưa đủ phòng học cho nên rất là nhiều trẻ chưa được đến trường.
Đến thời điểm mà đến nay thì được sự quan tâm của lãnh đạo địa phương thì trường đã có thêm 4 phòng học.
Vì vậy là nguyện vọng của nhà trường cũng như của địa phương cũng như phụ huynh thì muốn là.
Tăng thêm 4 lớp có nghĩa là phải thiếu 8 giáo viên để tất cả các trẻ 3 tuổi, 4 tuổi đều được đến trường.
Và kính mong được sự giúp đỡ của tất cả các ban ngành để trường mầm non Sơn Trạch có đủ giáo viên huy động trẻ đến trường cho đỡ vất vả phụ huynh và ban giám hiệu.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình, năm học 2019-2020, toàn tỉnh thiếu gần 400 giáo viên.
Trong đó chỉ riêng huyện Bố Trạch hiện đang thiếu 157 biên chế so với biên chế được giao năm 2013.
Trong đó, bậc học mầm non tăng 31 lớp, thiếu 106 biên chế, bậc tiểu học tăng 23 lớp, thiếu 35 biên chế.
Do tăng lớp ở cả ba cấp học cho nên Bố Trạch cũng như các huyện thị thành phố khác trong toàn tỉnh thì tăng lớp cho nên thiếu biên chế giáo viên so với cái biên chế cũ được giao.
Phòng cũng đang đề xuất tham mưu cho huyện, đề xuất tỉnh giao thêm biên chế hoặc là có cái cơ chế để giúp cho.
Các huyện, thị xã, thành phố giải quyết số biên chế thiếu để đáp ứng nhu cầu trong năm học mới.
Có thể thấy, việc thiếu biên chế giáo viên khiến các đơn vị trường, ngành giáo dục đứng trước nhiều khó khăn, thách thức, nỗi lo nâng cao chất lượng giáo dục, chăm sóc trẻ.
Do đó, các ban ngành liên quan của tỉnh Quảng Bình cần sớm có cơ chế để tạo điều kiện cho tất cả các em học sinh trong độ tuổi đến trường được tham gia học tập khi năm học mới 2019-2020 đang cận kề.
Thưa quý vị và các bạn, so với cùng kỳ năm 2018 thì số ca mắc sốt xuất huyết năm nay tăng cao. Hiện thống kê của.
Hiện thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi thì tổng số ca mắc được ghi nhận cho đến nay là 600 ca.
Đáng chú ý là khu vực miền núi năm nay số ca mắc sốt xuất huyết cũng tăng cao, trong đó nhiều nhất là ở huyện Ba Tơ với gần 50 ca bệnh.
Theo chu kỳ thì cứ 3 đến 5 năm là sốt xuất huyết sẽ bùng phát thành dịch.
Và năm 2019 chính là năm của vòng chu kỳ này. Các địa phương miền núi của tỉnh Quảng Ngãi đang tăng cường các biện pháp kiểm soát bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn, hạn chế số ca mắc mới và ngăn không để cho bệnh bùng phát trong cộng đồng.
Bệnh nhân Nguyễn Thị Mỹ Hà nhập viện tại trạm y tế xã Ba Vì, huyện miền núi Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi trong tình trạng sốt cao, đau hốc mắt và nhức mỏi tay chân.
Sau khi khám lâm sàng, bác sĩ tại trạm đã có chỉ định chuyển bệnh nhân lên trung tâm y tế huyện để tiếp tục thực hiện.
Các xét nghiệm vì nghi ngờ mắc sốt xuất huyết.
Ba Tơ là một trong những huyện miền núi của tỉnh có số ca mắc sốt xuất huyết cao nhất với gần 50 ca bệnh được phát hiện từ đầu năm 2019 đến nay.
Để kiểm soát nguồn lây, khi phát hiện ổ dịch, cán bộ y tế thôn, trạm y tế xã đã kịp thời bám cơ sở để xử lý và tuyên truyền.